Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với quận Nam Từ Liêm.
Tại đây, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị quận Nam Từ Liêm tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, hướng đến sự hài lòng của người dân.
Năm 2016, quận Nam Từ Liêm được đánh giá là điểm sáng của thành phố Hà Nội trong công tác cải cách hành chính.
Đây là quận đầu tiên địa bàn thành phố triển khai thực hiện chính quyền công sở thân thiện và trách nhiệm.
Triển khai thư xin lỗi, thư cảm ơn, thư chúc mừng và nụ cười công sở.
Cùng với đó, quận đã và đang thực hiện rút ngắn thời gian và hồ sơ nhiều thủ tục hành chính.
Tăng các thủ tục hành chính đạt mức độ 3 và mức độ 4 để giúp người dân, doanh nghiệp tiết kiệm thời gian và công sức.
Những kết quả từ việc cải cách thủ tục hành chính đã thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Quận Nam Từ Liêm là một trong hai quận có mức thu ngân sách cao nhất thành phố Hà Nội trong năm 2016, thu trên 6.200 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá cao những kết quả trong công tác cải cách hành chính.
Mà quận Nam Từ Liêm đã đạt được trong năm qua, đồng thời đề nghị quận cần tiếp tục nắm bắt tâm tư.
Nguyện vọng, sự hài lòng của tổ chức công dân, phân loại ra những thủ tục hành chính nào có thể trả kết quả ngay, không cần giấy hẹn.
Cùng với đó, phải thực hiện quyết liệt năm kỷ cương hành chính 2017 nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trên các lĩnh vực.